Trong nhà ông này cũng thể hiện ông nhiều lần chuyển một số lượng lớn tiền sang Campuchia. Những người liên quan khai rằng trước khi bị bắn, ông Thiện có đi lấy tiền hàng mang về nhà, tuy nhiên chưa xác định được là bao nhiêu. Đồng thời, chiếc xe hiệu Sirius màu đỏ đen kèm theo biển số của hai nghi can đã được nhận dạng. Như hiện công an đang trích xuất camera quanh hiện trường vụ án để tiếp tục phục vụ cho công tác điều tra. Một phụ nữ đi xe gắn máy vận chuyển gần 150 gam ma túy đá vừa bị lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Cần Thơ phát hiện và bắt quả tang vào chiều tối qua ngày 9 tháng 1 tại phường Hưng Phú, quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ.
Đối tượng bị bắt giữ là Nguyễn Thị Tư, trú tại quận Bình Thạnh, tp Hcm.
Qua khám xét trên người và đồ vật đã phát hiện hai bọc ni lông có chứa ma túy đá với trọng lượng là 145 gram, 3 triệu đồng tiền mặt và một số tăng vật khác.
Bước đầu, Tư khai nhận số ma túy đá được vận chuyển từ thành phố Hồ Chí Minh về Cần.